Trong khi quy mô số ca mắc COVID-19 ở Triều Tiên vẫn đang là một bí ẩn.
Thì các chuyên gia y tế cũng lên tiếng nhận định Triều Tiên không nên chỉ tập trung vào ca sốt.
Đồng thời đưa ra lời cảnh báo lệnh phong tỏa có thể khiến cuộc khủng hoảng tại đất nước này thêm trầm trọng.
Theo giáo sư Jin Dongyan, nhà virus học tại Đại học Hồng Kông.
Triều Tiên khó có thể ngăn chặn được bùng phát dịch nghiêm trọng này nếu chỉ tập trung vào những ca sốt.
Chia sẻ với báo chí, giáo sư Jin cho biết, vì nhiều người không có triệu chứng và họ có thể đã lây truyền virus cho người khác.
Họ không bao giờ có thể ngăn dịch lây lan nếu chỉ tập trung vào những người bị sốt.
Bên cạnh đó, giáo sư Jin cho rằng khó có thể biết được COVID-19 đã lan truyền vào nước này bằng con đường nào.
Nguyên nhân khả dĩ nhất có lẽ là những người vượt biên trái phép vào Triều Tiên.
Trước đó, Triều Tiên đã đóng cửa biên giới từ đầu năm 2020 và chưa từng báo cáo ca nhiễm nào kể từ đầu đại dịch.
Trước đợt bùng dịch lây lan với tốc độ bùng nổ.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đang tìm mọi cách để đối phó.
Sau khi Bình Nhưỡng công khai về đợt bùng phát vào ngày 12 tháng 5.
Ông Kim bắt đầu tham dự các buổi họp khẩn cấp gần như mỗi ngày.
Ông ra lệnh phong tỏa trên toàn quốc, triển khai quân đội để cung cấp thuốc và công khai chỉ trích các quan chức.
Vì phản ứng thiếu hiệu quả trong phòng chống dịch, đặc biệt là việc không mở cửa các hiệu thuốc 24 trên 7.
Hãng thông tấn nhà nước Triều Tiên KCNA còn cho biết, các nhà máy đang sản xuất thêm xi lanh, thuốc.
Nhiệt kế và các vật tư y tế khác với tốc độ chớp nhoáng tại thủ đô Bình Nhưỡng và những vùng xung quanh.
Trong khi nhà chức trách đang dựng thêm nhiều khu cách ly và tăng cường khử khuẩn.
Tuy nhiên, cho đến nay, Triều Tiên đã từ chối đề nghị hỗ trợ từ Hàn Quốc và Mỹ.
Đồng thời từ chối đề nghị cung cấp thêm dữ liệu đại dịch từ WHO.
Tại Triều Tiên, đa số người dân vẫn chưa được tiêm chủng.
Đề cập đến vấn đề này, giáo sư Jin cho rằng điều đó có thể khiến nhiều người cao tuổi ở Triều Tiên đối mặt với nguy cơ tử vong.
Trao đổi với báo giới, giới chuyên gia cũng cho rằng với khả năng xét nghiệm thấp.
Triều Tiên sẽ khó xác nhận liệu tất cả ca sốt có mắc COVID-19.
Với cơ sở hạ tầng y tế còn nhiều thiếu sót và tình trạng thiếu vaccine.
Cuộc khủng hoảng y tế của Triều Tiên có thể thêm trầm trọng nếu họ không yêu cầu sự giúp đỡ.
Trong 2 năm qua, đại dịch COVID-19 càng khiến tình hình trầm trọng hơn.
Nền kinh tế Triều Tiên suy giảm 4,5% vào năm 2020, mức giảm lớn nhất trong 23 năm, theo Ngân hàng Trung ương Hàn Quốc.
Chính quyền Bình Nhưỡng cũng từng thừa nhận tình trạng thiếu nhân viên y tế có năng lực và các loại thuốc thiết yếu.
Cũng như trình độ kỹ thuật thấp của các nhà máy dược phẩm và thiết bị y tế.
Trong một báo cáo đệ trình lên Liên Hợp Quốc vào năm 2021.
Các hiệu thuốc cũng được báo cáo là thiếu vật tư y tế và phương tiện bảo quản, bệnh viện thiếu điện và thiếu hệ thống sưởi.
Có thể thấy, việc cung cấp thực phẩm và nhu yếu phẩm cho người dân trong thời gian bị phong tỏa nghiêm ngặt.
Có thể khiến hệ thống hậu cần của Triều Tiên đang bị quá tải và đối mặt với cuộc khủng hoảng nghiêm trọng.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé